Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đang tích cực điều tra và xử lý đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối ngày 12 tháng 4, lực lượng chức năng thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện ba nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi trên xe mô tô do Vũ Văn Huy điều khiển và yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính và nhắc nhở tuân thủ các quy định, chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Huy và hai người ngồi sau là Vũ Văn Phong và Nguyễn Văn Tuyển không chấp hành và có hành vi chống đối cản trở.
Trong lúc lực lượng chức năng khống chế các đối tượng thì Lê Minh Thức là người quen của ba đối tượng trên đã dùng điện thoại ghi hình và có hành vi dùng tay kẹp cổ một thành viên trong tổ công tác để ba đối tượng còn lại hành hung.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã khống chế 4 đối tượng đưa về trụ sở để làm việc.
Gần 20.000 chiếc khẩu trang y tế không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Thái Nguyên phát hiện.
Vào tối ngày 12 tháng 4 tại khu vực tổ 13 phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 đã kiểm tra xe ô tô do Đinh Mạnh Hiểu, trú tại huyện Phú Lương điều khiển.
Phát hiện trên xe chở 19.950 chiếc khẩu trang y tế không có hóa đơn chứng từ theo quy định.
Hiểu cho biết mua số khẩu trang trên tại tỉnh Bắc Ninh với giá là 32 triệu đồng và mục đích là mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Vụ việc đã được bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thái Nguyên xử lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng ma túy tàng trữ hung khí sau hàng chục cây số truy đuổi.
Qua theo dõi và phát hiện đối tượng Lê Văn Hoàng Dũng, chú tại xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực vắng gần nhà đối tượng.
Phát hiện công an, đối tượng đã phóng xe bỏ chạy nhưng bị tổ công tác của công an huyện bắt và khống chế sau 20 cây số truy đuổi.
Qua kiểm tra trên người đối tượng có túi ma túy đá, khám xét tại nhà phát hiện nhiều hung khí là mã tấu, dựa và dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục lấy lời khai của 23 đối tượng bị tạm giữ hình sự để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Bảo Lộc đã bất ngờ đột kích vào khách sạn Thiên Ban trên đường Nguyễn Công Trứ, phường 1 thành phố Bảo Lộc.
Bắt quả tang 23 đối tượng gồm 21 nữ và 2 nam đang đánh bạc bằng hình thức xì lác.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an đã thu giữ 57 triệu đồng cùng 20 chiếc điện thoại di động.
Cả 23 đối tượng đã bị lập biên bản phạm tội quả tang và tạm giữ hình sự để lấy lời khai.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.